các đơn vị có đánh giá kiến nghị đề xuất phù hợp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chế, nguồn nhân lực, hướng đào tạo, thống nhất phương hướng, báo cáo đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương chỉ đạo giải quyết. Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ nhấn mạnh, nguyên tắc bộ máy tổ chức phải phù hợp với mô hình chung và đúng theo quy định, mô hình tổ chức nào, chế độ chính sách đấy. Do vậy, trong thời gian tới, căn cứ thực tiễn hoạt động, chức năng, nhiệm vụ cụ thể, các đơn vị có đánh giá, kiến nghị đề xuất phù hợp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động. Thực hiện kế hoạch số 46 của Bộ Công an, của Ban Thường vụ Hội Phụ nữ Bộ Công an về hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt lực lượng Công an Nhân dân.
các đơn vị có đánh giá kiến nghị đề xuất phù hợp nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé